Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái có quyết định thành lập 9 chốt kiểm dịch y tế liên ngành tại các cửa ngõ vào tỉnh Yên Bái bằng đường bộ.
Nhằm kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện, yêu cầu khai báo y tế bắt buộc người vào tỉnh để phòng chống dịch COVID-19.
Mỗi chốt sẽ được bố trí từ 13 đến 14 người, hoạt động 24 trên 24 giờ trong tất cả các ngày và chia thành 3 ca làm việc.
Các chốt này có nhiệm vụ đo thân nhiệt, phun tẩy trùng và phát hiện vận chuyển cấp cứu khi có ca bệnh nghi ngờ nhiễm.